Thành phố Cần Thơ vừa kiến nghị Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các bộ ngành quan tâm xem xét.
Bố trí vốn để thành phố thực hiện một số công trình kè chống sạt lở tại các khu vực trọng điểm đang bị sạt lở.
Và nguy cơ sạt lở cao với tổng kinh phí thực hiện ước tính khoảng 580 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn thành phố Cần Thơ đã xuất hiện 30 điểm sạt lở bờ sông.
Ước tính tổng thiệt hại do thiên tai gây ra là trên 21 tỷ đồng.
Thành phố đã kịp thời ứng cứu và hỗ trợ trên 2,5 tỷ đồng từ nguồn quỹ phòng chống thiên tai cho người dân khắc phục hậu quả.
Hiện nay, thành phố Cần Thơ còn gần 3.200 căn nhà cần phải di rời.
Về lâu dài, thành phố Cần Thơ kiến nghị Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và các bộ ngành quan tâm xem xét, bố trí vốn để nhằm kịp thời hỗ trợ khắc phục nhanh sự cố, ổn định cuộc sống.